Chưa đầy 24 giờ đồng hồ sau khi phát hiện thi thể của người lái xe ôm ở triền đê Hữu Hồng, đoạn giáp ranh giữa hai xã Chân Lý và Đạo Lý của huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã xác định và bắt giữ được nghi phạm là Nguyễn Văn Dũng khi đối tượng này đang lẩn trốn tại Thanh Hóa vào lúc 3 giờ sáng ngày hôm nay.
Bước đầu nghi phạm Nguyễn Văn Dũng thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 5 tại bờ đê Hữu Hồng thuộc địa phận giáp ranh giữa xã Chân Lý và xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Người dân phát hiện một thi thể nam giới đang trong quá trình phân hủy mạnh. Nhận được tin báo, Công an tỉnh Hà Nam đã nhanh chóng xác minh được danh tính nạn nhân là ông Nguyễn Công Tư.
Tuổi, ngụ tại tổ dân phố Bảo Lộc 2, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam. Ông Tư làm nghề xe ôm và được gia đình trình báo mất tích từ ngày 16 tháng 5 sau khi chở khách từ nút giao Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý đi huyện Lý Nhân.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi cho thấy phần đầu của nạn nhân Nguyễn Công Tư đã bị vỡ, chiếc xe máy Sirius được dùng làm phương tiện hành nghề chở khách và các tài sản cá nhân của nạn nhân cũng biến mất. Hiện vụ án đang được điều tra làm rõ.
Sau một thời gian quyết liệt điều tra truy xét, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đã bắt giữ thành công đối tượng chủ mưu trong vụ án bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản là Lý Hùng Thủy, sinh năm 1997, trú tại Đồng Bục, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó vào ngày 6 tháng 5 năm 2019, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phá chuyên án bắt giữ 10 đối tượng về tội bắt cóc chiếm đoạt tài sản. Những đối tượng này đã thực hiện 4 vụ bắt cóc 7 nạn nhân người Trung Quốc.
Chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền 61.500 nhân dân tệ, tương đương với 215 triệu đồng.
Chúng đánh đập, đe dọa bắt cóc các bị hại liên lạc về với gia đình tại Trung Quốc, nộp tiền cho các đối tượng qua ứng dụng WeChat. Nhận được tiền, chúng đưa bị hại về khu vực đường biên để thả đi.
Đối tượng cầm đầu là Lý Hùng Thủy đã bỏ trốn khỏi địa bàn và đang bị truy nã toàn quốc.
Đến khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua, Thủy đã bị bắt giữ khi đang trốn tại nhà người quen tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng khai nhận do thiếu tiền nên đã nảy sinh ý định bắt cóc tống tiền và rủ một số bạn bè thân thiết tham gia.
Sau đó phân công từng người chuẩn bị hung khí, địa điểm canh giữ các nạn nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội bắt cóc chiếm đoạt tài sản.
Tòa nhân dân tỉnh Lào Cai vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án.
Với đối tượng Lê Thị Huệ, thường trú tại Lào Cai về tội lừa đảo chiếm đoạt.
Tỷ đồng của nhiều người khác.
Trong thời gian từ tháng 12 năm 2016 đến năm 2017, Lê Thị Huệ đã trực tiếp đến các chi nhánh ngân hàng.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tại Lào Cai gửi 61 sổ tiết kiệm đứng tên những người cho vay.
Và những người nhờ Huệ gửi tiền hộ.
Sau đó Huệ đã chuyển 50 sổ tiết kiệm cho một đối tượng khác chỉnh sửa số tiền gửi.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Thị Huệ 17 năm tù giam.
Sáng nay, Công an huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ một xe ô tô tải vận chuyển một lượng lớn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra xe ô tô tải đang lưu thông theo hướng Bắc Nam do tài xế Lâm Hữu Tuấn sinh năm 1900.
Trú tại phường Thào Lang, khu phố Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện khoảng 300 kg sản phẩm động vật không có giấy chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Theo lời khai của tài xế Lâm Hữu Tuấn, số sản phẩm động vật nói trên được một người phụ nữ không rõ danh tính thuê vận chuyển từ tỉnh Nam Định vào thành phố Đà Nẵng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Vĩnh Linh củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, rất nhiều sách của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, từ vở bài tập toán, tiếng Việt lớp 1 đến lớp 5.
Sách bài tập các môn chính từ lớp 6 đến lớp 9 cho đến sách tiếng Anh mới đã bị in lậu.
Đây là thông tin mà phóng viên chúng tôi vừa ghi nhận vào chiều nay tại huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Khi đội quản lý thị trường số 24 thuộc Cục Quản lý Thị trường Hà Nội tiến hành kiểm tra, phát hiện một kho chứa sách giáo khoa không rõ nguồn gốc tại địa bàn.
Khoảng 40.000 đĩa tiếng Anh các loại, hơn 30.000 sách giáo khoa các cấp 1, 2, 3 được làm giả.
Hầu hết số sách này đều không có hóa đơn chứng từ.
Chủ kho hàng khai nhận mua số sách này trôi nổi trên thị trường và chưa kịp đưa ra thị trường tiêu thụ.
Số ấn phẩm này là tôi mua trôi nổi trên thị trường, có một số người ta đến mời chào thì tôi thấy rẻ thì tôi lấy.
Thấy rằng thị trường xung quanh tất cả khu vực người ta đều kinh doanh với những cái giá rất là cạnh tranh.
Trong cái bối cảnh làm ở trên thị trường có những việc mà tôi cũng phải nghiên cứu để tại sao người ta bán được giá rẻ như thế.
Và tôi mới nhập nhưng mà chưa bán để xem chất lượng này.
Theo nhận định của lực lượng chức năng.
Đây là một kho sách của một cửa hàng buôn bán sách giáo khoa tại chợ Sấu, xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Chủ cửa hàng chỉ mở kho sách vào ban đêm để vận chuyển bằng xe tải nhỏ tới cửa hàng.
Và có thủ đoạn rất tinh vi để đối phó với lực lượng chức năng.
Theo cái tài liệu ban đầu thì đây là một đối tượng là cung cấp sách cho trên địa bàn huyện Hoài Đức và bán buôn đi các tỉnh.
Thì chúng tôi có đưa có cài có.
Đưa một số những thông tin dữ liệu và đồng thời bám theo đối tượng.
Thì cũng phải nói rõ rằng là cái đối tượng này là cũng rất là khôn ngoan.
Và có một cửa cũng nói luôn với cả các.
Hiện nay là đối tượng có một cửa hàng bán sách là bán sách là sách đúng của nhà xuất bản.
Nhưng nếu như mà ai mà muốn mua nhiều thì sẽ về kho để lấy.
Phải nói là như thế.
Thì chúng tôi đã xem xét cái đối tượng này là một thời gian.
Cũng rất là dài.
Thì sau một thời gian mật phục như thế thì mới phát hiện được ra là kho của kho sách.
Chứ còn nếu như kiểm tra cửa hàng bình thường không.
Thì 2/3 là sách thật.
1/3 là sách giả.
Sách không có hóa đơn chứng từ.
Sách lậu, sách giả thường được in rất cẩu thả.
Không qua kiểm định, không qua kiểm tra.
Cho nên rất dễ xảy ra những các cái sai sót.
Một cái sai sót phổ biến nhất.
Tức là in bị mờ nét, bị mất chữ.
Một cuốn sách toán mà nó bị mờ mất.
Dấu cộng hay dấu trừ.
Có thể sai hẳn ý nghĩa của công thức toán.
Một từ tiếng Anh.
Nhầm một từ, nhầm một con chữ thôi.
Có thể sai hẳn ý nghĩa của cái từ đó.
Và những các cái từ đó hoặc những cái công thức toán đó.
Mà gieo vào đầu trẻ em.
Đến khi thi thi trượt.
Thì rất là tổn hại cho các em.
Cho nên sách lậu, sách giả.
Là một cái vấn nạn.
Cho ngành giáo dục.
Một cái vấn nạn từ nhiều năm nay mà chúng tôi rất mong muốn.
Là làm sao.
Phải khắc phục được cái nạn này.
Năm học mới sắp bắt đầu.
Thị trường sách giáo khoa đang trở nên sôi động.
Cùng với đó, việc in ấn, kinh doanh sách lậu, sách kém chất lượng cũng theo đà mà phát triển ngày càng tinh vi.
Gây thiệt hại cho người tiêu dùng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến khả năng nhận thức của lứa tuổi học sinh.
Chính vì vậy, người mua cũng nên tự bảo vệ con em mình.
Tẩy chay sách lậu bằng cách tìm mua sách ở những nhà sách, hiệu sách có uy tín.
Theo thông tin mới nhất từ Cục Hải quan tỉnh Lào Cai, liên tiếp trong các ngày trung tuần tháng 5, đơn vị này đã xử lý nhiều vụ việc vi phạm nhập lậu tôm càng đỏ.
Cụ thể, trong quá trình làm nhiệm vụ giám sát kiểm soát chống buôn lậu gian lận thương mại tại khu vực bãi hàng hóa cư dân, cửa khẩu quốc tế Lào Cai thuộc tổ 1 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, tổ kiểm soát hải quan thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai phối hợp với đội kiểm soát hải quan tuần tra kiểm soát, phát hiện bắt giữ xử lý 7 vụ vi phạm với tổng số lượng hơn 900 kg tôm càng đỏ.
Hải quan Lào Cai đã tạm giữ toàn bộ số tôm này và tiếp tục xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật. Vâng, thưa quý.
Tôm càng đỏ hay còn gọi là tôm hùm đất là loại thủy sản không được phép nuôi hay là kinh doanh tại Việt Nam.
Thế nhưng thời gian gần đây loại tôm này lại được nhập lậu vào nước ta và được nhiều người tìm mua vì cho rằng tôm có chất lượng dinh dưỡng cao.
Thực tế thì loài tôm này có thể ăn tất cả thủy sinh, cạnh tranh với nguồn thức ăn của các sinh vật bản địa.
Vậy tác hại của loài tôm hùm này với môi trường và sản xuất đất nông nghiệp như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Tôm càng đỏ hay còn gọi là tôm hùm đất được giao bán công khai trên mạng xã hội với giá từ 200 đến 500 nghìn đồng một kg.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia về nuôi trồng thủy sản thì đây là loài thủy sinh có nguồn gốc ngoại lai, ăn tạp.
Thậm chí loài tôm này vừa phá hại lúa, tiêu diệt tôm bản địa, vừa có thể là nguồn lây bệnh cho các sinh vật khác, kể cả con người.
Nó có mang một số cái mầm bệnh như là bệnh vi khuẩn, virus, nấm các thứ.
Nên là cái việc mà đặc biệt nữa là nó có khả năng đào hang, và theo những nghiên cứu thì nó có thể đào sâu đến 2 mét.
Chính vì vậy mà nó có thể khi mà thoát ra môi trường ấy thì không chỉ là gây ra cái sự mất cái đa dạng sinh học đối với cái các loài thủy sản.
Mà còn là có thể gây hại đến cái công trình thủy sản, thủy lợi của chúng ta.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng nếu không được ngăn chặn.
Tôm càng đỏ có thể trở thành đại họa cho nền nông nghiệp và hệ sinh thái.
Vì vậy, khi phát hiện có phát tán ra môi trường.
Phải có biện pháp khoanh vùng, cô lập và tiêu diệt loài tôm càng đỏ theo quy định của pháp luật.
Cái việc xử phạt đây, ví dụ bộ luật hình sự điều 246 thì nó cũng nói rất là rõ.
Vi phạm cái này có thể phạt từ 100 triệu cho đến 1 tỷ.
Và lớn hơn nữa là có thể phải xử lý cho ngồi tù từ 1 đến 3 năm nếu mà trường hợp nó lớn.
Chứ không phải là không có đâu, cái hình thức như thế.
Nhưng mà chưa ai bị vi phạm, chưa ai bị bắt và chưa ai bị xét xử.
Thế nên người ta cũng thấy là coi thường.
Hơn nữa là người dân thì cứ nhằm vào cái kinh tế thôi.
Chứ còn những cái khác người ta nhiều khi không để ý.
Thế cho nên là cũng phải có những cái chương trình tuyên truyền làm sao đấy.
Để người ta hiểu được những cái tác hại lớn về môi trường của quốc gia.
Nâng cao cái nhận thức của người dân, tuyên truyền cho người dân nhận thấy là cái tác hại của cái con này.
Để mà không tiêu thụ.
Về hai nữa là xử lý nghiêm những cái trường hợp mà buôn bán nhập lậu, vận chuyển trái phép con này.
Vi phạm các luật thủy sản, luật đa dạng sinh học.
Thì cần phải xử lý nghiêm.
Hiện tại, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc tăng cường kiểm soát tôm càng đỏ và các cơ quan liên quan tổ chức kiểm tra.
Và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các trường hợp vi phạm.
Ốc bươu vàng, cá dọn bể, chuột hải ly.
Là những bài học đau xót cho nước ta về những loài sinh vật ngoại lai xâm hại.
Và rõ ràng, nếu không tỉnh táo, những món ăn mà chúng ta nghĩ là đặc sản lạ miệng.
Lại đang chính là mối họa ngoại lai.
Tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay tại nghị trường, nhiều đại biểu đã bày tỏ tán thành với tờ trình của chính phủ.
Và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp về dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Theo đó, báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho biết.
Các quy định trong dự thảo luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Đã được xây dựng phù hợp với thực tiễn, đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Đặc biệt là đảm bảo các quyền cơ bản của phạm nhân và người chấp hành án phạt.
Theo tinh thần của Hiến pháp 2013.
Bên cạnh đó, một vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm thảo luận.
Chính là về đề xuất tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài khu vực trại giam.
Báo cáo của Chính phủ về tổng kết thí điểm công tác này nêu rõ.
Việc tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam đã đạt nhiều hiệu quả.
Đồng tình với đề xuất này, nhiều ý kiến khẳng định đây là việc làm cần thiết.
Và phù hợp với thực tế hiện nay, phù hợp với các quy định của pháp luật.
Tôi tán thành với loại ý kiến thứ nhất và cũng là đề nghị của Chính phủ và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Việc tổ chức cho phạm nhân lao động không chỉ nhằm mục đích cải tạo họ.
Mà rất cần thiết để thực hiện mục tiêu tái hòa nhập cộng đồng sau này.
Thời gian qua, Bộ Công an đã tổ chức thí điểm cho phạm nhân lao động ngoài trại giam.
Theo báo cáo của Bộ Công an thì các điểm lao động đều được doanh nghiệp xây dựng.
Theo mẫu thiết kế của trại giam, nằm trong khuôn viên của doanh nghiệp.
Có tường rào bao quanh và tách biệt với khu dân cư.
Kết quả thí điểm đã giúp đa dạng hóa các ngành nghề, tạo ra nhiều việc làm.
Đồng thời giúp phạm nhân có nhiều cơ hội để được học nghề, truyền nghề.
Riêng về các cái nội dung mà liên quan đến cái việc tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam.
Tôi rất là đồng tình với lại cái điều khoản này và tôi cho rằng đây là một cái nội dung để tạo điều kiện.
Cho phạm nhân được đẩy nhanh cái quá trình tái hòa nhập cộng đồng.
Cũng tại nghị trường, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã giải đáp các băn khoăn của đại biểu xung quanh vấn đề này.
Thì như trong báo cáo chúng tôi đã nói rồi, khi xây dựng cái này.
Trong ngoài cái phạm vi trại giam đó đều đã có sự thống nhất giữa trại giam.
Với doanh nghiệp và chính quyền, nhất là các cái địa phương mà khu vực các cái trại giam nó giam giữ.
Thực ra đây nó là không phải là trong cái khuôn khổ chung của cái trại giam.
Nhưng cũng được hiểu là trong phạm vi quản lý của trại giam.
Tức là trong này nó có quy định về cái thiết kế theo cái mẫu của các trại giam.
Đảm bảo giam giữ những cái nơi này, đảm bảo cái an ninh an toàn.
Cũng có phân công.
Có cán bộ có trách nhiệm để quản lý những khu vực này.
Và những phạm nhân đi ra lao động tại khu vực này cũng phải được lựa chọn.
Có những cái điều kiện nhất định.
Thế rồi là có cái cơ chế quản lý như trong trại giam.
Khi đi ra lao động cũng biên chế thành tổ đội và quản lý thực sự.
Đây là họ vẫn thực hiện những cái chế độ như là trong cái khu vực của trại giam.
Thế rồi là thực hiện các cái quy định về quản lý giam giữ.
Như điểm danh kiểm diện rồi không đi lại trong cái phạm vi đó.
Gỡ, tiếp xúc, thăm thân đều phải tuân thủ theo các quy định của trại giam.
Thì cái bản chất của nó, cái việc này cũng là cái khu vực ngoài phạm vi.
Nhưng mà vẫn trong cái phạm vi của cái trại giam mở rộng cái khu vực này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết dự án luật cũng đã có những quy định về tiêu chí.
Điều kiện thành lập các khu sản xuất, các điểm lao động ngoài trại giam.
Và quy định này phù hợp với xu hướng xã hội hóa công việc thi hành án.
Đã được nêu trong nghị quyết số 49 của Bộ Chính trị về chiến lược cải cách tư pháp. Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt lãnh đạo.
Viện Quốc phòng và học viên lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 75 đối tượng 1. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính.

Đã thông báo một số nét khái quát về kết quả công tác của lực lượng công an nhân dân.
Trong thời gian qua, nhất là kết quả công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời cảm ơn đến lãnh đạo Học viện Quốc phòng.
Các bộ ban ngành địa phương nói chung, các đồng chí đang theo học lớp bồi dưỡng kiến thức.
Quốc phòng an ninh khóa 75, đối tượng 1 nói riêng trong thời gian qua.
Đã phối hợp giúp đỡ có hiệu quả để lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong thời gian tới tiếp tục nhận được sự quan tâm phối hợp.
Giúp đỡ của các đồng chí đối với lực lượng công an nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Bản tin nhật ký an ninh đến đây.
Cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.